Đến 16 h 30 chiều ngày 9 tháng 2, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã dập tắt đám cháy dữ dội.
Tại điểm thu mua phế liệu ở xã Lộc An, huyện Long Thành.
Về tiếng nổ phát ra từ vụ cháy được xác định là do bãi phế liệu chứa nhiều bình ga mini đã qua sử dụng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 30 phút chiều cùng ngày, ngọn lửa bùng phát tại một điểm thu mua phế liệu kèm theo nhiều tiếng nổ.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã điều 4 xe chữa cháy cùng gần 30 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chính quyền địa phương triển khai dập lửa.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến điểm thu mua phế liệu rộng hơn 500 m2 bị thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được công an huyện Long Thành tiếp tục điều tra làm rõ.